Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án vụ sai phạm dẫn đến thất thoát gần 1.700 tỷ đồng.
Tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển BIDV.
Hai cựu phó tổng giám đốc ngân hàng này bị cáo Trần Lục Lan bị tuyên án 8 năm tù.
Và bị cáo Đoàn Ánh Sáng bị tuyên 6 năm 6 tháng tù.
Về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Tòa tuyên bị cáo Kiều Đình Hòa, cựu giám đốc BIDV Hà Tĩnh 5.
Năm tù, Ngô Duy Chính, cựu giám đốc BIDV Hà Thành 7 năm tù.
Cùng về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Nhóm cựu cán bộ BIDV Hà Thành và Hà Tĩnh là Lê Thị Văn Anh bị tuyên 3 năm tù treo.
Nguyễn Xuân Giáp 6 năm tù, Phạm Hồng Quang 4 năm tù và Đặng Thanh Nam 3 năm 6 tháng tù.
Còn bị cáo Đoàn Hồng Dũng, cựu giám đốc công ty Trung Dũng, lĩnh 18 năm tù.
Trần Anh Quang, cựu giám đốc công ty Bình Hà 13 năm tù, Đinh Văn Dũng 12 năm tù.
Nguyễn Thị Thanh Sơn, cựu giám đốc công ty Hà Nam 3 năm tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Ngoài tuyên phạt án tù, tòa án còn buộc các bị cáo là cựu lãnh đạo doanh nghiệp.
Phải bồi thường toàn bộ số tiền đã chiếm đoạt của ngân hàng.
Đồng thời, hội đồng xét xử cũng xét thấy cần tiếp tục phong tỏa, kê biên.
Và ngăn chặn giao dịch các tài sản bất động sản, cổ phiếu cùng tài khoản.
Liên quan đến ông Trần Bắc Hà, Trần Duy Tùng và các bị cáo.